Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đặt mục tiêu đưa được 120.000 lao động đi làm việc ở nước ngoài trong năm 2000.
Lao động Việt Nam sẽ có nhiều cơ hội lựa chọn những thị trường minh bạch, chất lượng với thu nhập cao.
Năm 2019, một số thị trường có nhu cầu tuyển dụng các nhóm ngành nghề mới mà lao động Việt Nam có khả năng đáp ứng tốt và có nhu cầu đưa đi.
Như điều dưỡng, hộ lý, lao động trong một số lĩnh vực nông nghiệp, nuôi trồng thủy sản, lao động có tay nghề kỹ thuật cao.
Kỳ vọng về các thị trường lao động mới, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, trong chuyến thăm châu Âu cuối tháng 11 năm 2000.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung đã ký biên bản ghi nhớ về hợp tác lao động và an sinh xã hội với Bungary và Rumani.
Các biên bản này đã mở ra hàng trăm nghìn cơ hội việc làm cho lao động Việt Nam tại châu Âu.
Dự kiến chỉ riêng với thị trường Bungary, Việt Nam có thể cung ứng 50.000 lao động ở bốn lĩnh vực xây dựng, dệt may, nông nghiệp, công nghệ cao, điều dưỡng.
Không chỉ Bungary, lao động Việt Nam sang Rumani có điều kiện làm việc tốt, được chủ doanh nghiệp bố trí nơi ăn, ở đảm bảo.
Mức lương cơ bản từ 600 đô la Mỹ đến 1.200 đô la Mỹ một tháng tùy từng ngành nghề, thời hạn hợp đồng là 2 năm có thể gia hạn.